Thực hiện đề án phát triển lưới điện thông minh tại Việt Nam của Thủ tướng Chính phủ.
EVN CVC là đơn vị đầu tiên tại Việt Nam nghiên cứu và đưa vào ứng dụng thành công.
Việc đọc chỉ số công tơ từ xa bằng công nghệ RFMS với tên thương mại là RF Spider.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị là đơn vị đầu tiên trong cả nước lắp đặt 100% dịch vụ này.
Chỉ với một chiếc iPad, ông Nguyễn Duy Dung ở phường 3, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Dù có ở đâu, ông cũng có thể biết được mọi vấn đề liên quan đến sự cố về điện của gia đình mình. Chúng tôi đi từ Nam chí Bắc, bất cứ đâu chúng tôi nhìn.
Trong cái iPad này là chúng tôi có thể biết được cái tiền điện đã sẵn có. Triển khai hơn 6 tháng với tổng kinh phí gần 2 tỷ đồng cùng với sự nỗ lực của đội ngũ cán bộ, nhân viên.
Công ty Điện lực Quảng Trị đã triển khai hoàn thành hệ thống đọc chỉ số công tơ từ xa bằng công nghệ RF Spider này.
Công ty Điện lực Quảng Trị thời gian vừa qua đã đi bấm tọa độ tất cả các vị trí cột tại địa bàn thành phố Đông Hà.
Ước tính là khoảng 8.000 điểm để đưa được cái thông tin chính xác của tất cả các vị trí của từng cột của trên từng trạm biến áp.
Để đưa lên hệ thống bản đồ để phục vụ khách hàng.
Trong năm 2016 này thì là sẽ tiếp tục mở rộng ra ở địa bàn của huyện Hướng Hóa và huyện Đắk Rông.
Và sau đó năm 2017 sẽ tiếp tục thực hiện toàn bộ hệ thống của lưới điện Quảng Trị.
Tổng công ty Điện lực miền Trung là đơn vị tự sản xuất được hệ thống công tơ điện tự động.
Chính vì vậy, việc triển khai lắp đặt thiết bị công nghệ RF Spider giá thành thấp hơn hàng chục lần so với thiết bị nhập từ nước ngoài về.
Phấn đấu đến quý 1 năm 2017 thì toàn bộ 1,6 triệu cái công tơ điện tử đã lắp đặt cùng với những cái công tơ điện tử lắp đặt trong thời gian đến.
Thì sẽ được thu thập dữ liệu tự động từ xa đưa về các cái trung tâm quản lý.
Thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị là nơi đầu tiên trong cả nước không còn nhân viên ghi chỉ số công tơ lưu động.
Điều này sẽ góp phần nâng cao năng suất lao động và cải thiện chất lượng dịch vụ khách hàng của ngành điện trong tiến trình phát triển lưới điện thông minh.
Và đây cũng sẽ là tiền đề để 13 tỉnh miền Trung Tây Nguyên được sử dụng rộng rãi công nghệ RF Spider trong thời gian tới.